giá vé máy bay trong những tháng gần đây tăng cao đột biến

ở những trạng bay còn vé giá vé không có dấu hiệu giảm vào những ngày cận như những năm trước

thì so với vé quốc tế về thì khá là đắt
Được biết, việc tăng giá vé máy bay cũng do nhiều yếu tố.
Các hãng bay thừa nhận do tình trạng thiếu máy bay, chi phí nhiên liệu đầu vào tăng.
Là một trong những nguyên nhân khiến mặt bằng giá vé nội địa tăng cao.
Nhiều đơn vị cho biết đã lên phương án tăng thêm số chỗ, số chuyến, số giờ bay.
Để hạ nhiệt giá vé, tạo điều kiện cho nhu cầu du lịch của mỗi người dân trong dịp nghỉ lễ.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5 năm nay thì giá vé tàu bay thì có tăng.
Cái nguyên nhân thứ nhất là do nhu cầu đi lại bằng đường hàng không của nhân dân trong dịp nghỉ lễ là tăng cao.
Cái nguyên nhân thứ hai là do một số lượng đáng kể các cái động cơ tàu bay.
Được hãng sản xuất triệu hồi để bảo dưỡng kỹ thuật.
Cái nguyên nhân thứ ba là do một số hãng hàng không tái cơ cấu đội tàu bay.
So với cùng kỳ năm ngoái thì như tôi cũng nói.
Thì là cái ngày giai đoạn cao điểm sẽ là vào khoảng ngày là
thứ ba là do một số hãng hàng không tái cơ cấu đội tàu bay

30 lần chuyến với số lượng hành khách là khoảng 27.500 lượt hành khách.
Như vậy là so với cả giai đoạn bình thường thì nó tăng 12.
Nhưng so với cả cùng kỳ năm ngoái thì nó lại giảm nhẹ, giảm khoảng 20.
So với cả dịp 30 tháng 4 1 tháng 5 của năm 2023.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, trong giai đoạn cao điểm nghỉ lễ.
Các hãng hàng không Việt Nam cũng dự kiến.
Sẽ cung ứng khoảng 900.000 ghế trên các đường bay nội địa.
Trong đó các đường bay từ hai thành phố lớn Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đi đến các địa phương là 657.000 ghế.
ba bốn trăm linh chuyến bay
Tăng tương ứng 4,2% về ghế cung ứng.
Và 5,5% về số lượng chuyến bay so với cùng kỳ năm 2019.
Số lượng đội máy bay khai thác trong giai đoạn này.
Được dự tính 165 đến 170 máy bay.
Qua đó nhằm đáp ứng tối đa và tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân trong kỳ nghỉ lễ.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã hỗ trợ phát nước suối, khăn lạnh miễn phí cho người dân về quê trong dịp nghỉ lễ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã lập chốt dừng chân tại khu vực xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Phát 500 chai nước suối và 300 khăn lạnh cho người dân đi xe máy.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ cũng đã tuyên truyền và hướng dẫn bà con.
Chấp hành đúng các quy định về an toàn giao thông.
Những việc làm tuy nhỏ nhưng mang đậm tính nhân văn.
Lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng mong muốn người dân chấp hành nghiêm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, đảm bảo an toàn tính mạng tài sản cho bản thân và người khác.
Để có kỳ nghỉ lễ trong không khí vui tươi, an toàn.
Như vậy là chúng ta đã bắt đầu bước vào kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày.
Nhu cầu tìm đến các điểm vui chơi giải trí cũng như là lựa chọn các điểm du lịch của người dân sẽ tăng cao.
Tuy nhiên năm nay, trước tình hình giá vé máy bay nội địa ở nhiều chặng tăng chóng mặt.
Thì lựa chọn du lịch tự túc, các điểm du lịch gần để tiết kiệm chi phí.
hoặc là tour nội địa có giá hợp lý lại được nhiều người dân ưa chuộng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội.
Với những gia đình không thể đi du lịch xa.
Thì việc chọn một điểm vui chơi gần nơi mình sinh sống có đầy đủ dịch vụ tiện ích là một lựa chọn phù hợp.
Thay vì chọn đi tới các điểm du lịch nổi tiếng như Đà Lạt, Đà Nẵng hay Phú Quốc.
Thì đợt nghỉ lễ lần này, gia đình bạn Thu Trang lại chọn điểm đến là Sapa.
Gia đình em lựa chọn Sapa cũng một phần vì giao thông khá là thuận tiện.
Và chỉ mất 4 đến 5 tiếng thôi là có thể đi đường cao tốc lên thẳng đó rồi.
Cái thứ hai nữa là em rất thích cái phong cách và cái văn hóa của những người dân tộc ở trong đó.
Nhất là những cái vùng bản như bản Cát Cát hay bản Tả Van.
Thì nhà em có đặt combo là một đêm ở 5 sao và một đêm ở homestay.
Ở đó thì gia đình em có thể trải nghiệm được một phần.
Lối sống của người bản địa.
Có hai xu hướng du lịch phổ biến hiện nay là staycation, du lịch ở gần hoặc ở ngay tại nơi mình đang sinh sống.
Còn xu hướng thứ hai cũng rất được ưa thích là Drycation, là tự mình lái xe đến các địa điểm không quá xa.
Với việc kỳ nghỉ được kéo dài tới 5 ngày thì xu hướng đi du lịch nội địa bằng xe cá nhân.
Hoặc thuê xe theo từng nhóm gia đình bạn bè tăng khá cao.
Thật ra thì đợt lễ này mình cũng không đi đâu xa cả.
Mà mình cũng chỉ đi camping ở những cái khu.
Là gần như là Ocean Park hoặc là những cái khu bãi đá sông Hồng với cùng bạn bè thôi.
Bởi vì là mình nghĩ rằng là sau rất là nhiều ngày làm việc thì là mình cần một thời gian nghỉ ngơi.
Thì là mình lựa chọn những địa điểm gần Hà Nội để tránh mất.
Sức nhiều, cũng như là cũng gần đây là gần Hà Nội cũng có rất nhiều địa điểm thoải mái để tụ tập cùng bạn bè nữa.
Bên cạnh đó, hiện nay các công ty lữ hành cũng đã xây dựng sẵn các tour du lịch gần thủ đô Hà Nội.
Để giới thiệu cho khách đoàn, gia đình, cá nhân.
Các tour du lịch khá phong phú về sản phẩm với nhiều mức giá để khách du lịch có thể lựa chọn.
Nắm bắt được tình hình xu thế của năm nay.
Thì công ty chúng tôi đã cho ra những sản phẩm phù hợp với điều kiện tài chính của khách hàng.
Trong đó tiêu biểu chúng tôi đang đẩy mạnh hợp tác với các đơn vị lữ hành.
Các dịch vụ lưu trú ở dưới Hạ Long.
Kết hợp với du thuyền.
Tại trong vịnh, ngủ qua đêm tại Vịnh Hạ Long.
Khách hàng có thể bỏ ra khoảng 1 triệu đồng là chúng ta đã sử dụng được dịch vụ trong một ngày rồi ạ.
Với cái việc mà mình lựa chọn đi du lịch tự túc.
Thì thứ nhất là bạn cũng cần phải có thời gian để tìm hiểu về các cái dịch vụ.
Để nghiên cứu về các cái dịch vụ, nghiên cứu về điểm đến.
Rồi nghiên cứu về các cái nhà cung cấp dịch vụ tại cái điểm đến đó.
Để lựa chọn các cái nhà cung cấp dịch vụ uy tín hay các cái sản phẩm dịch vụ phù hợp.
Bản thân, gia đình hay là cái nhóm mà chúng ta đi du lịch cùng với nhau.
Có thể thấy xu hướng lựa chọn du lịch tự túc.
Các điểm du lịch gần trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay.
Vẫn là sự lựa chọn hàng đầu cho du khách Việt.
Du lịch nội địa vẫn tiếp tục khởi sắc với sự phong phú và đa dạng của các loại hình tour.
Cũng như chính sách khuyến mãi sẽ tạo đà cho sự phục hồi của thị trường du lịch nội địa trong thời gian tới. Tiếp theo sẽ là những nội dung sẽ có trong Kinh tế Phương Nam, mời quý vị cùng theo dõi. Kính chào quý vị đang theo dõi.

Hoạt động xuất khẩu gạo của Việt Nam tiếp tục nối dài chuỗi ngày rực rỡ trong những tháng đầu năm của năm 2000.
Ngay trong quý 1 năm 2024, khi hoạt động xuất khẩu tiếp tục lạc quan với sản lượng đạt gần 2,2 triệu tấn.
Tương đương kim ngạch 1,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,6% về lượng và đến 45,4% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022.
Đặc biệt, giá xuất khẩu bình quân đạt.
Gần 654 đô la Mỹ một tấn, tăng 23,6% so với cùng kỳ năm trước.
Thực tế, ngay trong tháng 1, các doanh nghiệp trong nước đã trúng thầu cung cấp gạo cho Indonesia với số lượng lớn.
Trong những đợt mở thầu tiếp theo, doanh nghiệp Việt Nam cũng đóng góp nguồn cung không nhỏ.
Gần nhất là gói thầu 300.000 tấn ngày 19 tháng 4, Việt Nam tiếp tục trúng thầu với sản lượng khoảng 100.000 tấn.
Song song đó, khách hàng lớn Philippines vẫn nhập hàng đều đặn với sản lượng vượt 1 triệu tấn, tăng trên 13%.
Ngay đầu năm nay, Indonesia đã tuyên bố tăng nhập khẩu gạo thêm 1,6 triệu tấn.
Đưa tổng lượng gạo sẽ nhập năm 2024 lên con số kỷ lục 3,6 triệu tấn.
Còn Bộ Nông nghiệp Mỹ mới đây dự báo sản lượng gạo nhập khẩu của Philippines, nhà nhập khẩu gạo lớn nhất thế giới.
Sẽ tăng từ 3,9 triệu lên 4,1 triệu tấn.
Bên cạnh đó, Trung Quốc với 1,4 tỷ dân sẽ sẵn sàng quay lại thị trường ngay khi có cơ hội giá tốt.
Đây là cơ sở để các chuyên gia nhận định gạo Việt Nam sẽ tiếp tục thiết lập những cột mốc mới trong năm nay về.
Lãi suất ngân hàng ngày 25 tháng 4 ghi nhận BIDV lần đầu tiên tăng lãi suất huy động trong vòng hơn một năm qua.
Đây là lần đầu tiên BIDV tăng lãi suất huy động trong vòng hơn một năm qua.
Với 0,2 điểm phần trăm cho các kỳ hạn từ 1 cho đến 11 tháng.
Theo biểu lãi suất huy động trực tuyến, kỳ hạn từ 1 đến 2 tháng tăng lên 2% một năm.
Từ 3 đến 5 tháng lên 2,3% một năm, từ 6 đến 11 tháng lên 3,3% một năm.
thậm chí lãi suất kỳ hạn từ một đến mười một tháng tăng lên hai ba một năm
Tại BIDV cao hơn tới 0,4 điểm phần trăm so với Agribank và Vietcombank.
BIDV giữ nguyên lãi suất huy động các kỳ hạn còn lại.
Lãi suất kỳ hạn từ 11 đến 18 tháng là 4,7 một năm.
Từ 24 đến 36 tháng là 4,8% một năm.
Mới đây, một ngân hàng khác trong nhóm Big Four cũng tăng lãi suất huy động là Vietinbank.
Tuy nhiên, sau khi tăng 0,2 điểm phần trăm, Vietinbank đã giảm 0,1 điểm phần trăm lãi suất huy động vào ngày hôm qua.
Kể từ đầu tháng 4 đến nay, một loạt ngân hàng đã tăng lãi suất huy động.
Trong đó, VPBank là ngân hàng đầu tiên tăng lãi suất lần thứ hai trong tháng.
Trước đó, VPBank, Eximbank, SHB, Sài Gòn Bank đã tăng lãi suất.
Một số ngân hàng như NCB, Eximbank đều.
Chỉnh tăng lãi suất một số kỳ hạn song song với việc điều chỉnh giảm ở các kỳ hạn còn lại.
Theo báo cáo của ngành đường sắt, trong cao điểm lễ và tính từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Thì có khoảng 125.000 khách đã mua vé hoặc đặt chỗ.
Trong đó thì hai ngày 26 và 27 tuyến từ thành phố Hồ Chí Minh đi một số tỉnh đã hết vé.
Tuy nhiên thì trong trường hợp nhu cầu tăng cao thì ngành đường sắt vẫn có phương án dự phòng.
Để đảm bảo phục vụ nhu cầu đi lại cho hành khách.
Tính đến 11 giờ ngày 25 tháng 4, tổng số 55.000 vé dự kiến bán ra phục vụ.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 đã gần như hết vé.
Đặc biệt là trong hai ngày cao điểm 26 tháng 4 và 27 tháng 4.
Chiều khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đã hết vé.
Hiện tượng hành khách đến ga dù đông nhưng chủ yếu là những người đã mua vé online trước đó.
Đến giờ đi chỉ ra ga lấy vé.
Bây giờ cô mua vé về Tam Kỳ đây.
Xe hơi đi nguy hiểm quá.
Mà máy bay thì đắt quá.
Mấy hồi những năm trước ấy, là hắn chỉ 700-800 là về tới nơi.
Bữa nay là 1 triệu.
Thôi mình lên đây người già nữa được giảm giá.
Thành nó lên.
Nói chung là hiện tại thì mua vé rất là thuận lợi.
Bình thường mình có hai phương án chọn.
Mình cũng thể mua online trên mạng.
Hoặc là thêm đến trực tiếp.
Mình thấy là giá vé vẫn.
Thấy cũng không chênh lệch gì nhiều.
Nói chung nhà trường.
Đến thời điểm hiện tại.
Ga Sài Gòn đã chuẩn bị đầy đủ nhân lực.
Trang thiết bị, phương tiện để phục vụ lễ.
Ngoài ra công tác an ninh trật tự.
Nhà ga cũng đã phối hợp với chính quyền, công an địa phương.
Triển khai xuyên suốt từ thời điểm hiện nay.
Để đảm bảo tốt nhất cho hành khách đi lại.
Tới thời điểm này thì công ty chúng tôi đã lập.
Đôi tàu.
Trong 5 ngày lễ.
Để phục vụ người dân đi lại.

Mà hành khách tăng cao.
Thì chúng tôi có thể lập thêm tàu.
Nối thêm xe.
Để đáp ứng tối đa cái nhu cầu.
Của hành khách đi lại trong dịp lễ.
Dù là cao điểm lễ, ga Sài Gòn vẫn áp dụng.
Giảm giá thường xuyên cho các đối tượng chính sách xã hội.
Như mẹ Việt Nam anh hùng.
Thương binh, người khuyết tật, người cao tuổi.
Trẻ em sinh viên, đoàn viên công đoàn.
Hành khách có thẻ khách hàng.
Ngoài ra, trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Công ty còn giảm khứ hồi 5% lượt về.
Cho hành khách mua vé lẻ.
Và giảm 7% giá vé lượt về.
Cho đoàn tập thể từ 20 người trở lên.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ đầu tư hơn 1.200 tỷ đồng.
Để xây dựng cầu Cỏ Mây 3.
Nối huyện Long Điền với thành phố Vũng Tàu.
Đây là công trình nằm trong dự án.
Thành phần hai đường nối cao tốc.
Biên Hòa, Vũng Tàu.
Dự kiến sẽ được khởi công vào cuối năm 2025.
Theo Ban quản lý dự án chuyên ngành giao thông.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cầu Cỏ Mây 3.
Dài hơn 500 mét.
Nối xã An Ngãi, huyện Long Điền.
Với phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Cầu lấy ý tưởng cánh diều.
Là tác phẩm đạt giải nhất giá trị 100 triệu đồng.
Trong cuộc thi thiết kế kiến trúc.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ chức giữa năm hai nghìn.
Đường nối cao tốc Biên Hòa - Vũng Tàu.
Dài 15,7 km.
Được chia làm 3 dự án thành phần.
Đoạn 1 dài 6,7 km.
Từ điểm cuối cao tốc đi qua thành phố Bà Rịa.
Đến nút giao Vũng Tàu, huyện Long Điền.
Tổng mức đầu tư hơn 6.700 tỷ đồng.
Đoạn 2 dài hơn 6,8 km.
Băng qua ruộng muối, ao nuôi trồng thủy sản.
Và đầm lầy thuộc xã An Ngãi.
Nối đến đường ven biển DT 9.
Phường 12, thành phố Vũng Tàu.
Tổng mức đầu tư gần 5.200 tỷ đồng.
Cầu Cỏ Mây 3 thuộc đoạn này.
Đoạn 3 là đường trục chính.
Thành phố Vũng Tàu dài gần 3 km.
Tổng mức đầu tư gần 2.000 tỷ đồng.
Được triển khai trong giai đoạn
Các dự án thành phần đường nối.
Cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu khi hoàn thành.
Sẽ tạo tuyến thông suốt.
Giúp rút ngắn thời gian di chuyển.
Bằng ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến Vũng Tàu từ 2 giờ xuống còn 70 phút.
Đồng thời liên kết với đường ven biển.
Nối Bình Thuận tạo thành mạng lưới.
Giao thông hoàn chỉnh.
Trong khuôn khổ của lễ hội.
Bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 11.
Diễn ra tại Cần Thơ, nhà thiết kế Nguyễn Minh Công.
Đã chính thức trình làng trang phục.
Lấy cảm hứng từ bánh xèo.
Trang phục váy bánh xèo.
Mang tông màu chủ đạo.
Là ánh vàng sậm đặc trưng của bánh xèo.
Cùng tông xanh của rau.
Được biến tấu đầy linh động nổi bật.
Với việc khéo léo sử dụng chất liệu in ấn 3D.
Cùng phong dáng xòe phòng đặc trưng.
Nhờ sử dụng hơn 3.000 mét vải để thực hiện.
Đặc biệt chiếc váy được khắc họa chân thật và nổi bật.
Khi đến gần 10.000 viên đá Swarovski.
Dọc thân váy.
Để tạo nên độ chuyển màu tinh tế.
Và nét sống động chân thực của từng chi tiết trên chiếc váy.
Lấy nơ to bản làm điểm nhấn phần ngực.
Và dùng kỹ thuật xếp lớp.
Để tạo nên độ uyển chuyển cho các tầng váy.
Nhà thiết kế đã khiến bộ trang phục không bị cứng nhắc.
Rập khuôn ở thời trang trình diễn.
Mà mang đậm chất thời trang ứng dụng.
Do nắng nóng kéo dài.
Ảnh hưởng bởi hiện tượng El Nino.
Hơn 28.000 hecta rừng.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang đứng trước nguy cơ cháy rừng.
Ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Hiện nay thì ngành chức năng cũng như là lực lượng bảo vệ rừng của địa phương.
Này cũng đang triển khai những trạng thái.
Cảnh giác cao độ trong việc tập trung.
Triển khai các việc giải pháp phòng ngừa giặc lửa.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Đây là những hình ảnh còn sót lại.
Trong vụ cháy rừng ngày 12 tháng 4.
Tại xã Châu Pha, thị xã Phú Mỹ.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Bốn hectare rừng tràm bị ngọn lửa thiêu rụi.
Trước đó chỉ trong vòng 3 ngày.
Từ ngày 10 đến 12 tháng 4.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng liên tiếp xảy ra.
Hai vụ cháy rừng ở mức báo động xảy ra trên địa bàn.
Cháy rừng đang là nỗi ám ảnh.
Đối với lực lượng chức năng địa phương này.
Nhận được tin báo cháy của quần chúng nhân dân.
Tại cái tổ 4 xã Tóc Tiên.
Thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo lực lượng.
Hạt kiểm lâm sở tại.
Phối hợp cùng với ban quản lý rừng phòng hộ.
Phối cùng cảnh sát phòng cháy.
Cháy cứu nạn cứu hộ của thị xã Phú Mỹ.
Đến ngay hiện trường.
Để dập tắt kịp thời cái đám cháy.
Vừa mới phát sinh ra.
Tuy nhiên do cái điều kiện nắng nóng.
Thực bì đây.
Và một số cái cây.
ở dịch dân
Khu vực dân của dân cư.
Lân cận mình đám cháy.
Theo báo cáo, từ đầu mùa khô đến nay.
Toàn tỉnh đã xảy ra 11 vụ cháy.
trong đó mười vụ cháy nằm trong
Trong lâm phần rừng.
Trên diện tích hơn 16 hectare.
Tăng 6 vụ so với cùng kỳ mùa khô 2022.
Trước tình trạng gia tăng các vụ cháy.
Đặc biệt do nắng nóng liên tục kéo dài.
Ngành chức năng tỉnh đã nâng mức cảnh báo cháy rừng.
Lên cấp năm.
Cấp cực kỳ nguy hiểm.
Nguy cơ cháy rất cao.
Sở Nông nghiệp đã tham mưu cho.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo tất cả các địa phương.
Là hết sức chủ động trong công tác là.
Kiểm tra rà soát.
Những cái khu vực.
Mà nó dễ.
Gây ra cháy.
Đã bước vào cao điểm rồi.
Thì hiện nay thì trên địa bàn của tỉnh thì.
Cũng đã xảy ra nhiều vụ cháy.
Anh em cũng hết sức là tăng cường.
Tỉnh cũng đã chỉ đạo các ban ngành.
Đặc biệt là bên chủ rừng.
Ban lý rừng phòng hộ.
Làm tốt cái công tác.
Đường băng cản lửa.
Đến thời điểm hiện nay thì nói chung là nhìn chung.
Cái đường băng cản lửa cũng đã hoàn thành.
Theo như chương trình cũng đã đề ra.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo.
Cho hạt kiểm lâm sở tại.
Tất cả các bản cam kết.
Đối với những người dân.
Sống xung quanh và trong rừng, ven rừng.
Đặc biệt là những người hộ dân.
Có rẫy canh tác.
Hư xung quanh rừng.
Chi cục Kiểm lâm Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Rừng của tỉnh tập trung nhiều.
Khu vực đồi núi.
Thì có tới 3 phần tư diện tích rừng là núi.
Chủ yếu ở các địa phương như.
Xuyên Mộc, Đất Đỏ, thành phố Vũng Tàu.
Và thị xã Phú Mỹ.
Trong đó có gần 4.430 hectare rừng trọng điểm.
Cần được bảo vệ nghiêm ngặt trong mùa khô.
Địa phương đã thiết lập hơn 628 hectare.
Đường băng cản lửa ở các khu rừng.
Để đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
Địa phương này còn duy trì lực lượng.
Trên 3.900 người tham gia chữa cháy.
Ngoài ra các hồ chứa nước trong rừng, bìa rừng.
Cũng luôn trữ đầy để kịp thời ứng cứu.
Khi xảy ra cháy.
Đây là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Nhất là những vị trí mà xe cứu hỏa không thể tiếp cận.
và những thông tin trong kỳ phát hành
Kinh tế phương Nam cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng.